Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an quý 1 và triển khai nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2023.
Bằng hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an tại Hà Nội đến điểm cầu Công an 63 tỉnh, thành phố.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trong quý 1, lực lượng công an nhân dân đã tập trung quyết liệt đấu tranh, ngăn chặn, vô hiệu hóa hoạt động của các thế lực thù địch phản động.
Chống đối, nhất là các đối tượng lợi dụng không gian mạng để xuyên tạc thông tin sai sự thật.
Đã tập trung thực hiện hiệu quả các biện pháp kiềm chế kéo giảm tội phạm.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm trên 13% so với quý 4 năm 2022 và cùng kỳ năm 2022.
Phát hiện đấu tranh hiệu quả với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Tội phạm có tổ chức, núp bóng doanh nghiệp, hoạt động cưỡng đoạt tài sản.
Tội phạm liên quan lĩnh vực kiểm định phương tiện cơ giới đường bộ, đường thủy.
Đã điều tra khám phá 8.901 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 20.298 đối tượng.
Phát hiện 218 vụ, 708 đối tượng phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Phát hiện 7.266 vụ, 10.889 đối tượng phạm tội về ma túy.
Công tác triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Kế hoạch 118 của Đảng ủy Công an Trung ương được quan tâm thực hiện quyết liệt.
Đẩy mạnh thực hiện đề án 06, thúc đẩy rà soát, hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nâng cao tỷ lệ tiếp nhận và giải quyết dịch vụ công trực tuyến.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến đạt hơn 66% trên tổng số hồ sơ thủ tục hành chính.
Công tác xử lý vi phạm giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Tạo được hiệu ứng và dư luận tích cực trong xã hội.
Tình hình tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2022.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích chiến công.
Mà lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm trong quý 2, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tập trung bảo vệ an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị.
Văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự các hội nghị trung ương, kỳ họp Quốc hội.
Dịp lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật theo chương trình đã đặt ra.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình.
Đấu tranh ngăn chặn âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch phản động.
Có phương án chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn từ sớm.
Tại cơ sở, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh, kéo giảm số vụ phạm pháp hình sự.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo dõi chỉ đạo, triển khai kế hoạch tổng thể phòng chống và kiểm soát ma túy.
Phòng chống buôn lậu, phòng cháy chữa cháy.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu giám đốc công an các địa phương chỉ đạo quyết liệt các kế hoạch.
Điện chỉ đạo của Bộ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để tái diễn việc cơi nới thành thùng xe, xe quá tải quá khổ.
Kiểm soát chặt chẽ việc kiểm tra xử phạt vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý nghiêm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Quyết tâm hình thành bằng được văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Về thực hiện đề án 06 của chính phủ, công an các đơn vị địa phương đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu, phần mềm giải quyết thủ tục hành chính.
Đáp ứng triển khai các dịch vụ công toàn trình, tổ chức hướng dẫn tập huấn cho công an các đơn vị địa phương.
Triển khai thực hiện số hóa ngay kết quả giải quyết thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Đảm bảo người dân không phải khai báo lại các kết quả giải quyết thủ tục hành chính đã được ngành công an cấp.